Nhằm giúp đẩy mạnh tiêu thụ nông sản cho thị trường nội địa, hỗ trợ nông dân tìm đầu ra bền vững.
Mới đây tại thành phố Hồ Chí Minh, Bộ Nông nghiệp và Phát triển nông thôn đã chính thức ra mắt chương trình.
Ủng hộ nông dân chung tay vì nông sản Việt.
Chương trình bao gồm nhiều chuỗi, nhiều hoạt động liên kết ngành nông nghiệp, hỗ trợ nông dân.
Người tiêu dùng từ việc thiết lập vùng sản xuất an toàn đến quá trình tiêu thụ khép kín.
Trong đó có sự tham gia của các doanh nghiệp trong chuỗi khép kín từ công nghệ.
Logistics, chế biến thực phẩm và siêu thị phân phối.
Đặc biệt, chương trình có sự tham gia của hơn 20 liên minh hợp tác xã nông dân.
Và chủ trang trại từ 17 tỉnh thành trong cả nước.
Từ chuỗi liên kết khép kín này giúp người nông dân giữ vững lợi thế cạnh tranh.
Bền vững trong sản xuất nông nghiệp, khắc phục hạn chế trong các kênh phân phối nông sản.
Trên thị trường nội địa.